Dịch COVID-19 đã và đang là mối lo ngại quan tâm hàng đầu của cả cộng đồng.
Trong đó bệnh nhân ung thư có nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 cao hơn so với bình thường.
Vì sức đề kháng kém, hệ miễn dịch suy yếu.
Vì vậy, công tác kiểm soát, phát hiện sớm các bệnh viện chuyên khoa này là vô cùng quan trọng.
Bệnh viện Ca Trung ương, ngay từ cổng, hai cửa ra vào được kiểm soát chặt chẽ, khai báo y tế trước khi vào.
Bệnh viện, đo thân nhiệt, rửa tay khử khuẩn và đeo khẩu trang. Những biện pháp này áp dụng với bất cứ ai bước chân vào bệnh viện, từ người nhà, bệnh nhân, người đến.
Khám, tái khám. Tại các khoa phòng điều trị nội trú cũng chỉ duy nhất một người nhà được phép ở lại để trông bệnh nhân và cũng phải khai báo y tế nếu ra khỏi khuôn viên của bệnh viện. Ở đây chăm bệnh nhân ấy thì là trước khi vào đây là khi mà qua cổng ở dưới kia là phải kê khai y tế. Kê khai y tế xong thì đi vào thì có các bác sĩ đo.
Thì mình kê khai để cho các nhà chức trách biết.
Ví dụ như mình chẳng may mình đến chỗ này mà người ta có xảy ra cái gì đấy, người ta biết đường người ta báo cho mình.
Những biện pháp này đã được triển khai tại đây hơn một tháng qua nhằm phòng ngừa lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Bảo đảm an toàn cho người bệnh, người nhà người bệnh và nhân viên y tế.
bên cạnh đó khu vực cách ly đã được truyền khai
Sàng ứng phó nếu có trường hợp biểu hiện nghi ngờ nhiễm COVID-19 vừa có bệnh lý ung bướu.
Tôi đã thành lập một cái khu là điều trị bệnh nhân Covid nếu chẳng may phải có.
Tuy nhiên là mong muốn là không có những bệnh nhân Covid ở viện chúng tôi.
Tuy nhiên là nếu mà cái tình huống mà có thật mà bệnh nhân bắt buộc phải điều trị ung thư trong tình huống cấp cứu chẳng hạn.
Thì chúng tôi phải có giải pháp, cái khoa cấp cứu là sẽ mổ ở dưới đấy.
Và sau đó thì đưa ra cái khu cách ly để điều trị riêng. Hiện với những bệnh nhân ung thư đang truyền hóa chất có thể được chuyển sang điều trị bằng thuốc uống và sẽ được các bác sĩ theo dõi, tư vấn sức khỏe qua điện thoại. Một số trường hợp sẽ